Hôm nay ngày 15 tháng 7, thí sinh trên cả nước chính thức bước vào đợt điều chỉnh nguyện vọng xét tuyển.
Để tăng thêm cơ hội vào đại học trong đợt xét tuyển đầu tiên.
Theo đó, mỗi thí sinh chỉ được điều chỉnh nguyện vọng xét tuyển đại học một lần duy nhất.
Trong khoảng thời gian từ ngày 15 đến ngày 23 tháng 7.
Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Bùi Văn Ga cho biết.
Là năm đầu tiên thí sinh được đăng ký xét tuyển vào các trường đại học.
Với số nguyện vọng không giới hạn trước khi thi.
Và được điều chuyển nguyện vọng một lần duy nhất sau khi có kết quả thi Trung học phổ thông quốc gia.
Vì vậy nếu như trước đây khi đã lựa chọn trường học, ngành nghề phù hợp rồi.
Thì thí sinh có điểm cao không cần phải thay đổi nguyện vọng.
Còn những thí sinh nào có điểm thi thấp hơn dự kiến?
Thì các em có thể thay đổi, điều chỉnh nguyện vọng sao cho chọn trường học, ngành nghề một cách phù hợp.
Nếu không trúng tuyển đợt 1, thí sinh có thể đăng ký xét tuyển các đợt bổ sung nếu các trường còn chỉ tiêu.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã đưa ra hai phương thức điều chỉnh nguyện vọng bao gồm.
Điều chỉnh nguyện vọng trực tuyến và điều chỉnh nguyện vọng bằng phiếu.
Đối với việc điều chỉnh nguyện vọng trực tuyến, thí sinh dùng số chứng minh nhân dân của mình.
Cùng mật khẩu được cấp khi đăng ký dự thi để truy cập vào hệ thống.
Sau đó chọn chức năng thay đổi nguyện vọng đăng ký xét tuyển.